Với quyết tâm phục vụ người dân, doanh nghiệp ngày càng tốt hơn, trong quý 1 năm 2024, Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp và đạt được những kết quả tích cực trong lĩnh vực chuyển đổi số, góp phần kiến tạo, xây dựng ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam chuyên nghiệp hiện đại và đem lại lợi ích to lớn cho người tham gia thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã và đang tích cực phối hợp với các bộ ngành địa phương trong việc kết nối chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành khác để làm giàu các cơ sở dữ liệu, phục vụ quản lý nhà nước và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công an kết nối, chia sẻ, xác thực đồng.
Bộ thông tin liên quan đến bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay, hệ thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã xác thực hơn 96 triệu thông tin nhân khẩu trong cơ sở dữ liệu do Bảo hiểm xã hội Việt Nam quản lý.
Trong đó có gần 87,75 triệu người đang tham gia thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, chiếm 97,3% tổng số người tham gia, không bao gồm lực lượng vũ trang, thân nhân quân đội.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phối hợp tích hợp thông tin sổ bảo hiểm xã hội trên ứng dụng VNeID.
Đến nay, đã có hơn 15,4 triệu lượt truy vấn thông tin sổ bảo hiểm xã hội thành công để tích hợp lên ứng dụng VNeID.
Kết nối dữ liệu với Bộ Lao động và Thương binh Xã hội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã cung cấp tiện ích tra cứu cho cán bộ thuộc các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước.
Để tra cứu các thông tin của người lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Như trạng thái tại thời điểm tra cứu, trạng thái hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, tháng dừng đóng gần nhất.
Tổng thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp chưa hưởng lương bình quân 6 tháng cuối của lần chốt sổ cuối cùng trong quá trình giải quyết trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp.
Phối hợp tích cực cung cấp dịch vụ công, giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đến nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận từ Cổng Dịch vụ Công Quốc gia để xác nhận và trả quá trình đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Cho 379.617 trường hợp phục vụ giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp cho người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã hỗ trợ Bộ Y tế liên thông dữ liệu khám sức khỏe lái xe.
Lấy giấy chứng sinh, giấy báo tử từ các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Phục vụ triển khai các dịch vụ công trực tuyến, cấp đổi, cấp lại giấy phép lái.
bảo hiểm xuất việt nam cũng đã hỗ trợ bộ y tế liên thông dữ liệu khám sức khỏe lái xe
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, hỗ trợ chi phí mai táng, trợ cấp mai táng.
Đến nay, trên toàn quốc có 1.240 cơ sở khám chữa bệnh đã gửi dữ liệu giấy khám sức khỏe lái xe.
Với 2.512.206 dữ liệu được ghi, có 1.647 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy khai sinh.
với 1.041.818 dữ liệu được ghi. 629 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy báo tử với 11.087 dữ liệu được gửi.
Việc liên thông giấy khám sức khỏe lái xe qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam giúp người dân có thể đề nghị cấp lại.
Cấp đổi giấy phép lái xe hoàn toàn trực tuyến. Trước đây người dân buộc phải đến nơi cấp giấy phép lái xe để nộp.
Bản giấy của giấy khám sức khỏe lái xe.
Việc liên thông giấy chứng sinh, giấy báo tử qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tạo ra tiện ích rất quan trọng.
Là đầu vào giúp người dân có thể thực hiện dịch vụ công trực tuyến toàn trình đối với hai nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi, đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú.
Hỗ trợ chi phí mai táng, trợ cấp mai táng.
Trước đây, người dân buộc phải đến Ủy ban nhân dân xã phường để nộp bản giấy của giấy chứng sinh, giấy báo tử khi làm thủ tục đăng ký khai sinh, đăng ký khai tử.
Ngoài ra, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã chia sẻ dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế cho các cơ sở khám chữa bệnh để phục vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bàn giao toàn bộ cơ sở dữ liệu hộ gia đình tham gia bảo hiểm y tế cho Bộ Y tế để xây dựng hồ sơ sức khỏe.
Tiếp nhận dữ liệu bảo lưu, dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế từ Bảo hiểm xã hội Bộ Quốc phòng.
Có thể thấy, với nguồn cơ sở dữ liệu được cập nhật thường xuyên và hệ thống công nghệ thông tin phủ rộng.
Việc kết nối liên thông, chia sẻ dữ liệu của ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam với các bộ ngành địa phương giúp chuẩn hóa dữ liệu.
Nâng cao chất lượng quản lý, cải cách liên thông thủ tục hành chính, góp phần xây dựng và phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Phục vụ ngày càng tốt hơn người dân, đơn vị và doanh nghiệp.